Choáng váng trong Bộ Chỉ huy quân sự Pháp ở Hà Nội và Sài Gòn, khiến họ không thể giấu được nỗi lo.